Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, không còn chịu tác động của khối khí lạnh, ngày hôm nay miền Bắc khởi đầu tuần mới.
Với một hình thế thời tiết mới chi phối, đó là vùng áp thấp phía Tây.
Ngay lúc này thì miền Bắc trời đã có nắng, do vậy trong ngày hôm nay nền nhiệt miền Bắc sẽ tăng cao.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên tới 28 đến 30 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La, do chịu ảnh hưởng chính từ hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Nên cường độ nắng mạnh với nhiệt độ trong ngày tăng lên mức 29 ba mươi hai độ.
Một số nơi nhiệt độ cao cận nóng từ 33 đến 34 độ.
Vùng áp thấp phía Tây mở ra nên ngay lúc này cả một dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận đều đã có nắng.
Nhiệt độ ngày hôm nay ở miền Trung sẽ tăng nhanh với biên độ tăng nhiệt từ 2 độ một giờ.
Cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn bộ miền Trung đều trong khoảng nhiệt từ 30 đến 32 độ.
Riêng vùng phía Tây của Thanh Hóa, Nghệ An hay khu vực Hà Tĩnh còn có những điểm nhiệt độ cao từ 34 đến 35 độ, trời nóng nhẹ về chiều.
Các tỉnh thành phía Nam cũng đón tuần mới với thời tiết ít đến quang mây, nắng sớm.
Thời gian nắng thì kéo dài làm cho nền nhiệt ngày ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều tăng cao.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên.
Là từ 31 đến 33 độ.
Riêng tại Iali của Gia Lai hay là Kon Tum và Cát Tiên của Lâm Đồng là những nơi nhiệt độ cao từ 34 đến 35 độ.
Còn ở Nam Bộ, toàn bộ khu vực miền Đông vẫn xảy ra nắng nóng diện rộng với nhiệt độ từ 36 đến 37 độ.
Miền Tây nhiệt độ cũng cao từ 34 đến 36 độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển nước ta đều có được tình trạng thời tiết tốt.
Với khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông đến đông nam cường độ mức cấp 3 đến cấp 4.
Ở khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc ở mức cấp 4 đến cấp 5, biển lặng và không có mưa rông.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

hủy hàng bắcida hai mươi tám năm ll
mười dụng tấn khai
hoãn vôn gi subir
mỹ người bắc tấn khai
hoãn vôn gisp rival